Hỏng xe, hết xăng hay là nổ lốp khi đang di chuyển là những sự cố mà ai cũng quan ngại khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là khi lưu thông trên cầu, nơi không có chỗ sửa xe.
Trong quá trình làm việc của mình thì các cán bộ xí nghiệp quản lý cầu Nhật Tân Hà Nội đã nhận thấy khó khăn của người dân.
Nên họ đã nảy ra ý tưởng thành lập đội vá xe miễn phí trên cầu.
Mặc dù mới đi vào hoạt động được 2 tháng, thế nhưng đội vá xe tình nguyện đã giúp đỡ được rất nhiều người dân trong lúc khó khăn.
Để đến được cơ quan, hàng ngày anh Trần Văn Bính ở Gia Lâm đều phải đi qua cầu Nhật Tân bằng xe máy.
Không may hôm nay do cán phải đinh nên xe của anh bị hỏng và không thể di chuyển được.
Rất nhanh chóng, chỉ trong vài phút sau khi gọi điện đến số điện thoại của đội sửa xe miễn phí, anh đã được trợ giúp.
Rất may là ở trên cầu thì bên cứu hộ có những cái biển mà báo để cho anh em chúng tôi không may có sự cố xảy ra thì để điện vào cái số điện thoại đó.
Có thể liên lạc và.
Rất là may là các anh em cứu hộ đến rất là khẩn trương giúp đỡ cho anh em, tôi cảm thấy rất là mừng.
Hàng ngày, trong quá trình đi tuần tra, các nhân viên của xí nghiệp quản lý cầu Nhật Tân đã chứng kiến nhiều trường hợp xe bị sự cố.
Hỏng hóc và phải dắt bộ hàng chục km mới sửa được xe.
Từ đó, ý tưởng thành lập đội sửa xe miễn phí ra đời. Tuy mới chỉ hoạt động được 2 tháng, nhưng đội đã giúp sửa chữa cho hàng trăm xe bị hỏng.
Ngay từ buổi đầu tiên là bản thân anh em.
Trong đội là chưa ai biết vá xe.
Thế từ cái đấy và cái việc này thì nó rất gần rồi.
Thì anh em mới nhờ những anh mà đã biết vá lên hướng dẫn.
Sau đấy thì là anh em trong đội là tự lấy xe của mình tháo ra lắp vào và cũng còn thay thế một số cái.
Để làm sao tháo ra vào nhanh nhất, thành thục nhất để có thể hỗ trợ bà con không may gặp sự cố có thể về được với gia đình một cách nhanh nhất.
Với hộp đồ nghề, chỉ với vài miếng vá, một cái búa, một cái bơm nhỏ.
Nhưng đã khiến những thợ sửa xe bất đắc dĩ trở thành cứu tinh cho nhiều người.
Tránh được tình trạng dở khóc, dở cười khi xe gặp sự cố.
Khi mình bị xảy ra ở trên này thì đúng là không biết là xử lý như nào mà có những cái đội hỗ trợ thế này.
Thì mình cảm thấy là rất là vui mà cũng hy vọng là cái chương trình này mà nhân rộng được cho nhiều cái việc thì bọn mình cảm thấy rất là thích.
Kể cả đêm hôm sáng gà gáy các thứ thì có xe lên thì vẫn.
Lên phải, bọn tôi vẫn phải lên để giúp đỡ, giúp người dân.
Được khởi công năm 2009, dự án cầu Nhật Tân là một trong những công trình giao thông trọng điểm của thủ đô Hà Nội.
Không chỉ có ý nghĩa lớn về kinh tế mà còn có ý nghĩa chính trị xã hội quan trọng, nên cầu Nhật Tân đã trở thành một biểu tượng mới của thủ đô.
Và việc làm ý nghĩa mà đội sửa xe miễn phí mang lại đã góp phần hoàn thiện hơn cho biểu tượng này.